Thưa quý vị, Bắc Bộ hôm nay trời nhiều mây hơn, một số nơi thì trời sẽ có mưa nhỏ, nhiệt độ cao nhất tại thủ đô Hà Nội phổ biến trong khoảng từ 26 đến 28 độ C, về đêm thì trời chuyển lạnh, không nơi nào vượt quá 24 độ.
Ngoài ra thì từ Bình Định trở vào đến hết khu vực Nam Bộ được dự báo là ngày hôm nay cũng có mưa, cục bộ có nơi mưa to trên 60 mm, cần đề phòng lũ lên nhanh ở các sông suối nhỏ thuộc vùng núi khu vực Nam Trung Bộ và sạt lở đất ở khu vực Tây Nguyên.
Và để đảm bảo an toàn tính mạng trong những ngày mưa lũ thì bà con lưu ý là không đi qua các khu vực cầu cống khi nước đang lên cũng như là khi có dòng chảy mạnh, không được đánh cá, vớt củi, vượt qua sông suối khi đang có lũ.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, những ngày tới thì khả năng là tiếp tục xảy ra mưa lớn kéo dài, nhất là tại miền Trung.
Mưa to đã xảy ra ở khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Quảng Nam, trong đó tại Thừa Thiên Huế, lượng mưa lên tới 170 mm, dẫn đến nguy cơ cao xảy ra ngập sâu tại vùng trũng thấp, ngập úng tại đô thị, lũ quét sạt lở đất tại vùng núi.
Trước tình hình này thì vào ngày 12 tháng 10, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang ký ban hành công điện của Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương chủ động ứng phó với mưa lũ tại khu vực miền Trung.